Thưa quý vị, công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng có vị trí vai trò rất quan trọng.
Đảm bảo thi hành nghiêm minh bản án, quyết định của tòa án, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công an cơ sở là lực lượng trực tiếp thực hiện công tác quản lý, giám sát, giáo dục người chấp hành án và tái hòa nhập cộng đồng.
Do vậy, đây là nhân tố quyết định tới hiệu quả của công tác này.
Phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Năm 2021, có 19 người đã chấp hành xong án phạt tù thuộc diện tái hòa nhập cộng đồng.
Hiểu được tâm lý của những người này thường tự ti, mặc cảm và dễ bị lôi kéo quay trở lại con đường lầm lỗi.
Công an cơ sở đã gặp gỡ, lắng nghe, cảm hóa và phối hợp tổ chức nhiều hoạt động quan tâm, hỗ trợ về mặt tinh thần.
Đặc biệt, giúp họ có một công việc ổn định là mục tiêu quan trọng nhất.
phường tân an thành phố buôn ma thuật tỉnh đắk lắk
Được công việc mà để không phụ lòng mong mỏi của doanh nghiệp cũng như chính quyền địa phương thì tôi xin hứa là sẽ cố gắng nỗ lực trong công việc. Chúng tôi hy vọng rằng trong thời gian sắp tới, không chỉ những trường hợp đã được công an phường xin việc rồi. Cùng theo dõi. Liên quan tới vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Sào Nam và
Các trường hợp khác tiếp tục là nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, ổn định cuộc sống.
Rồi là thường xuyên trao đổi với công an phường qua lực lượng cảnh sát khu vực.
Để chúng tôi có những cái hướng dẫn trao đổi rồi là hỗ trợ được tốt.
chiều nay công an phường vinh hiệp thành phố rạch giá phối hợp
Đức Chín ở xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Khi trở về tái hòa nhập cộng đồng, ông đã được công an xã và chính quyền địa phương lập hồ sơ.
Hỗ trợ vay vốn để tập trung xây dựng kinh tế, cùng gia đình phát triển mô hình ao vườn, chăn nuôi chuồng trại. Thời gian gần đây, lực lượng công an liên.
Giờ đây, suy nghĩ của ông Chín cũng đã thay đổi nhiều.
Tôi về từ cái lúc năm 2013 cho đến giờ thì là đúng là bên Đảng ủy và bên chính quyền.
Nhất là bên các anh công an xã đến động viên giúp đỡ rất chi là.
Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can. Làm ăn, mình có cái chỗ dựa vào đấy mình làm, chăn nuôi lợn gà.
Bây giờ mình về mình phải quyết tâm không đi vào.
Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án thu giữ hơn 550. Lương thiện.
Còn các con các cái sau này nó lớn lên nó noi theo chứ không để mình đi vào những con đường đấy mãi được.
Công an cơ sở thực hiện hầu hết các công việc quản lý giám sát giáo dục. Thưa quý vị, chơi hụi chơi phường.
Một hình thức góp tiền chung. Người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Như triệu tập người chấp hành án.
Lập hồ sơ, nhận xét, báo cáo, giảm, miễn thời hạn, xử lý vi phạm, xây dựng mô hình.
Và thực tế cho thấy ở đâu công an cấp cơ sở chủ động làm tốt công tác tham mưu.
Thì công tác này có kết quả tốt và ngược lại. Mưa lớn kéo dài trong nhiều.
Thời gian qua, công an cơ sở đã làm tốt vai trò, nhiệm vụ nên công tác quản lý giám sát giáo dục. Qua tại một số tỉnh phía Bắc gây sạt lở, ngập lụt, ảnh hưởng tới đời sống của bà con nhân dân tại khu vực này.
Người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Đã có những bước chuyển rõ nét và ngày càng hiệu quả.
Trong thời gian qua, Bộ Công an đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy. Lớn từ đêm ngày mùng.
Gia đình gồm 3 người bị cô lập do trận mưa lớn từ. Điều đó có ý nghĩa tác dụng đối với công tác quản lý giám sát giáo dục.
Người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Một là đã đảm bảo có một đội ngũ cán bộ.
Gian gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn.
Điều đó bảo đảm cho việc thực hiện tốt công tác quản lý, giám sát, giáo dục.
Người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Hai là cán bộ công an cấp xã chính quy có những kiến thức cơ bản về pháp luật, nghiệp vụ. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống.
24/7. Kính thưa quý vị, sau gần một tháng tạm hoãn. Quản lý giám sát giáo dục.
Kính thưa quý vị, sau gần một tháng tạm hoãn, sáng ngày 8 tháng 6.
Đặc biệt là gắn với công tác này với công tác nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Ra công an thị.
Nên sẽ tạo được sức mạnh tổng trung tổng hợp, tạo thuận lợi cho việc hoàn thành nhiệm vụ của công an cấp xã. Gò Công, tỉnh Cơ quan cảnh sát điều tra công
Việc quản lý, giáo dục, giúp đỡ người chấp hành. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã
Xong án phạt tù trở về địa phương để đạt hiệu quả luôn cần có sự chủ động của lực lượng công an.
Phối hợp với chính quyền cơ sở, thực hiện nghiêm túc quy định của pháp luật về thi hành án hình sự.
và tái hòa nhập cộng đồng, quản lý tốt và tạo mọi điều kiện để người lầm lỗi trở về địa phương ổn định cuộc sống. Chiều ngày 7 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.